Tiếp tục với các tin tức quốc tế, Điện Kremlin vào ngày 19 tháng 1 tuyên bố Ukraine càng sớm chấp nhận các yêu cầu của Nga thì cuộc xung đột sẽ càng sớm chấm dứt.
Người phát ngôn Điện Kremlin khẳng định Nga sẽ đạt được các mục tiêu của mình theo cách này hay cách khác và chính quyền Ukraine nên chấp nhận lập trường của Nga và giải quyết trên bàn đàm phán.
Tại hội nghị thượng đỉnh nhóm các nền kinh tế phát triển và mới nổi hàng đầu thế giới G20 vào hồi tháng 11 năm 2022, Tổng thống Ukraine đã nêu công thức hòa bình gồm 10 điểm nhằm chấm dứt xung đột Nga-Ukraine.
Các đề xuất bao gồm đảm bảo an ninh hạt nhân, phóng xạ, an ninh lương thực, năng lượng, thả toàn bộ tù binh, tuân thủ hiến chương Liên Hợp Quốc, khôi phục toàn vẹn lãnh thổ cho Ukraine.
Ngoại trưởng Nga vào ngày 18 tháng 1 cho rằng ra những đề xuất trên phi thực tế và vô lý về việc giải quyết hòa.
Bình của xung đột. Nga khẳng định sẵn sàng xem xét các đề xuất nghiêm túc từ phương Tây về các cuộc đàm phán liên quan tới Ukraine, nhưng cho đến nay Moscow vẫn chưa nhận được đề xuất nào.